Tại tỉnh Nam Định đã long trọng tổ chức lễ khởi công xây dựng tuyến đường bộ ven biển đoạn qua địa bàn tỉnh.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng, được kỳ vọng sẽ tạo đột phá trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Khi tuyến đường được đưa vào khai thác.
Dự án xây dựng tuyến đường bộ ven biển qua tỉnh Nam Định có tổng mức đầu tư hơn 2.650 tỷ đồng.
Điểm đầu của dự án kết nối với dự án tuyến đường bộ ven biển tỉnh Thái Bình.
Tại đê hữu sông Hồng, xã Giao Thiện, huyện Giao Thủy.
Điểm cuối kết nối với dự án tuyến đường bộ ven biển tỉnh Ninh Bình tại bờ tả sông Đáy.
Đê biển xã Nghĩa Hải, huyện Nghĩa Hưng.
Tổng chiều dài đầu tư xây dựng hơn 50,9 km, trong đó làm mới hơn 38 km, mở rộng nâng cấp hơn 12,9 km.
Việc khởi công xây dựng dự án là sự kiện có ý nghĩa quan trọng, thiết thực.
chào mừng đại hội đảng bộ tỉnh nam định lần thứ hai mươi nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm